hướng dẫn và tổ chức ký cam kết về đảm bảo an toàn phòng cháy cháy cháy và cứu nạn cứu hộ tại cơ sở
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ để mỗi người tự chủ động các biện pháp phòng ngừa, ứng phó với các sự cố về cháy nổ có thể xảy ra, hướng dẫn và tổ chức ký cam kết về đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại cơ sở. Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tham mưu cho Giám đốc Công an tỉnh ban hành kế hoạch.
Để chỉ đạo công an các đơn vị địa phương thành lập các cái đoàn tổng kiểm tra, rà soát.
Tất cả các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao, các kho hàng, các.
Cơ sở sản xuất, nhất là chợ, trung tâm thương mại, các cái cơ sở nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Thông qua công tác kiểm tra thì hướng dẫn các cơ sở khắc phục triệt để.
Các cái nguy cơ gây ra cháy nổ và tăng cường cái công tác huấn luyện, công tác tuyên truyền.
Công tác diễn tập phương án để chủ động trong công tác phòng ngừa.
Không để cháy nổ xảy ra và xử lý kịp thời khi xảy ra cháy nổ.
Cùng với các giải pháp mà lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an Nghệ An đã và đang thực hiện.
Mỗi tổ chức cá nhân cần phải nâng cao ý thức tự giác chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là trong việc sử dụng nguồn điện, nguồn nhiệt.
Thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy theo phương châm phòng hơn chống.
Để mọi người, mọi nhà cùng đón Tết, đón xuân an toàn, lành mạnh.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi những tin tức đáng chú ý có trong bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất.
Chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị trong bản tin 113 online cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay.
Chương trình An ninh toàn cảnh ngay bây giờ sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã sau ít phút.